Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch thực hiện chương trình hành động số 15 ngày 27 tháng 10 năm 2015.
Của Thành ủy về chỉnh trang và phát triển đô thị giai đoạn hai nghìn.
Thành phố sẽ di rời và tổ chức lại cuộc sống của người dân đang sống trên và ven kênh rạch với số lượng hơn 20.000 căn.
Trong giai đoạn 5 năm tới, thành phố sẽ giải quyết dứt điểm công tác bồi thường, di rời, giải phóng mặt bằng.
Và tái định cư với quy mô khoảng hơn 7.300 căn nhà trên những tuyến kênh rạch trên địa bàn quận 4, 7 và 8.
Những tuyến kênh rạch ô nhiễm nặng hoặc có vai trò quan trọng trong giải quyết ngập úng, khơi thông dòng chảy.
Tiêu thoát nước cũng sẽ được thực hiện với quy mô giải tỏa và di rời khoảng 13.350 căn.
Ngoài ra, công tác thay thế trung cư cũ hư hỏng, xuống cấp, phát triển các khu đô thị mới đồng bộ, văn minh, hiện đại.
Đến năm 2020, thành phố phấn đấu cơ bản hoàn tất công tác di rời khoảng hơn 20.000 căn nhà trên và ven kênh.
Rạch, tổ chức lại cuộc sống dân cư tốt hơn gắn với chỉnh trang đô thị dọc hai bên bờ kênh rạch.
Trong năm 2016, tổ chức thực hiện kiểm định chất lượng toàn bộ các trung cư cũ để được xây dựng trước năm 2075.
Trên địa bàn, hoàn thành việc lựa chọn chủ đầu tư tham gia xây dựng mới, thay thế các trung cư cũ hỏng nặng.
Mục tiêu đến năm 2020, thực hiện cải tạo hoặc đầu tư xây dựng mới 50% số lượng trung cư cũ hỏng để tiến hành.
Đầu tư xây dựng mới thay thế, kế hoạch được Ủy ban Nhân dân thành phố phê duyệt đề cập.